Tổ chức xếp hạng FTSE Russell vừa công bố báo cáo phân loại thị trường.
Và giữ nguyên Việt Nam trong danh sách theo dõi nâng hạng từ thị trường cận biên lên thị trường mới nổi loại 2.
Việt Nam đã nằm trong danh sách theo dõi nâng hạng từ tháng 9 năm 2018.
Tuy nhiên, tới nay vẫn chưa đáp ứng được các tiêu chí về chu kỳ thanh toán.
Kéo theo đó, tiêu chí thanh toán, các chi phí liên quan đến giao dịch thất bại cũng không được đánh giá.
Ngoài ra yêu cầu phải có những cải thiện đối với quy trình đăng ký mở tài khoản.
Do thông lệ thị trường có thể khiến kéo dài quá trình đăng ký mở tài khoản.
Việc đưa ra cơ chế hiệu quả nhằm tạo thuận lợi cho giao dịch giữa các nhà đầu tư nước ngoài.
Cũng được xem là biện pháp quan trọng.
Dù vậy, FTSE Russell đánh giá cao các giải pháp quyết tâm hướng đến nâng hạng thị trường mới nổi của Việt Nam.
Từ sau kỳ công bố đánh giá thường niên vào tháng 9 năm 2015.
Quy định về giới hạn cấp tín dụng đối với một khách hàng tại Luật các tổ chức tín dụng 2000.
Sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7.
Trong đó, room tín dụng cấp cho một khách hàng và người liên quan tại ngân hàng sẽ giảm dần trong 5 năm.
Theo quy định trong luật các tổ chức tín dụng 2024, tỷ lệ tối đa cấp tín dụng vốn tự có với một khách hàng.
Tại ngân hàng sẽ giảm dần từ 15% về 10% trong 5 năm, từ nay đến năm 2029.
Tỷ lệ tối đa cấp tín dụng vốn tự có đối với một khách hàng và người liên quan sẽ giảm dần từ 25% về 15% trong 5 năm.
Quy định này được đánh giá sẽ giúp ngân hàng giảm thiểu rủi ro cho vay phụ thuộc vào một nhóm khách hàng, tránh gây bất ổn.
Cho hệ thống. Việc ban hành lộ trình giảm dần tỷ lệ cấp tín dụng này cũng giúp các doanh nghiệp lớn tránh bị đứt gãy vốn đột ngột.
Việc cho vay khách hàng cá nhân là một trong những giải pháp giúp ngân hàng phân tán rủi ro tín dụng.
Vì thế, thúc đẩy vay tiêu dùng là một trong những hướng đi được nhiều ngân hàng ưu tiên.
Để thu hút người vay, ngân hàng đã đưa ra mức lãi suất chỉ từ 5,79% một năm cho các khoản vay tiêu dùng.
Riêng với gói vay ưu đãi mua nhà.
Thời gian vay và thời gian ưu đãi lãi suất đều được các ngân hàng kéo dài.
Nhằm giảm áp lực trả nợ mỗi tháng cho người dân.
Như tại ngân hàng SHB, lãi suất cho vay tiêu dùng đã giảm khoảng 4% so với thời điểm năm 2017.
Còn tại Vietcombank, người mua nhà có thể được hỗ trợ ưu đãi lãi suất ngắn hạn trong khoảng 1 đến 2 năm.
Theo Ngân hàng Nhà nước, dư nợ cho vay tiêu dùng đang chiếm trên 20% tổng dư nợ cho vay nền kinh tế.
Trong bối cảnh tín dụng tăng chậm, thúc đẩy vay tiêu dùng là một trong hướng đi được nhiều ngân hàng ưu tiên.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện về việc tăng cường các biện pháp quản lý mặt hàng xăng dầu.
Thực hiện nghiêm quy định và hóa đơn điện tử đối với hoạt động kinh doanh bán lẻ xăng dầu.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Tài chính và các địa phương xem xét xử lý các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Không thực hiện đúng quy định về hóa đơn điện tử.
Kể cả việc yêu cầu tạm dừng hoạt động kinh doanh và thu hồi giấy phép, không thể trì hoãn việc xuất hóa đơn điện tử bán lẻ xăng dầu.
Tính đến ngày 26 tháng 3, toàn quốc đã có 15.379 cửa hàng bán lẻ xăng dầu thực hiện phát hành hóa đơn điện tử từng lần bán hàng, đạt khoảng 96.
Hiện nay chỉ còn khoảng hơn 500 cửa hàng xăng dầu vẫn tiếp tục triển khai thực hiện.
Tổng cục Thuế tiếp tục chỉ đạo Cục Thuế các địa phương hỗ trợ các cửa hàng bán lẻ, phấn đấu đến ngày 31 tháng 3 hoàn thành nhiệm vụ chính phủ giao.
Theo số liệu vừa được Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư công bố, tính đến ngày 20 tháng 3, tổng vốn đăng ký cấp mới, điều chỉnh và góp vốn mua cổ phần.
Mua phần vốn góp của nhà đầu tư nước ngoài đạt hơn 6,17 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,4% so với cùng kỳ năm 2023.
3 tháng đầu năm, các nhà đầu tư nước ngoài đã đầu tư vào 17 trong số 21 ngành kinh tế quốc dân.
Trong đó ngành công nghiệp chế biến chế tạo dẫn đầu với tổng vốn đầu tư đạt gần 3,93 tỷ usd.
Chiếm 63,6% tổng vốn đầu tư đăng ký.
Tiếp theo, lần lượt là các ngành kinh doanh bất động sản, bán buôn bán lẻ, hoạt động chuyên môn, khoa học công nghệ và các ngành khác.
Xét theo đối tác đầu tư, Singapore vẫn dẫn đầu với tổng vốn đầu tư hơn 2,55 tỷ đô la Mỹ, chiếm 41.
Nhìn chung, vốn thực hiện của các dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài đến nay 4,63 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,1% so với cùng kỳ năm 2017.
Đây là tín hiệu cho thấy giải ngân vốn đầu tư nước ngoài năm nay sẽ tiếp tục xu hướng tích cực.
Bảo đảm sự công bằng, minh bạch trong huy động và điều tiết các nguồn điện đang là vấn đề đặt ra khi xây dựng các quy định vận hành thị trường bán buôn điện cạnh tranh.
Nhà máy điện có công suất đặt lớn hơn 30 MW có trách nhiệm hoàn thành thủ tục đăng ký và trực tiếp tham gia thị trường điện.
Nhà máy điện sử dụng năng lượng tái tạo có công suất đặt lớn hơn 10 MW được quyền lựa chọn trực tiếp tham gia thị trường.
Đây là những điểm mới trong dự thảo thông tư quy định vận hành thị trường bán buôn điện cạnh tranh.
Tuy nhiên, việc huy động như thế nào để bảo đảm sự công bằng, minh bạch trong huy động và điều tiết các nguồn điện vẫn là bài toán khó.
Theo các chuyên gia, một cơ chế giá huy động điện minh bạch, bảo đảm hoạt động theo thị trường sẽ thu hút đầu tư và phát triển các dự án năng lượng.
Qua đó bảo đảm mục tiêu người sử dụng và nhà đầu tư các dự án điện đều hưởng lợi và giảm áp lực với nền kinh tế.
Từ ngày 5 tháng 5, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam sẽ triển khai chính thức và đồng loạt thu phí không dừng ETC tại 5 sân bay gồm Nội Bài, Cát Bi, Phú Bài, Đà Nẵng và Tân Sơn Nhất.
Theo Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam, chủ xe đã có tài khoản ETC sử dụng trên các quốc lộ, cao tốc có thể lưu thông qua làn thu phí của sân bay mà không cần dán thêm thẻ hay phát sinh thêm thủ tục.
Bởi các hệ thống này được tích hợp đồng bộ.
Hiện ngoài thử nghiệm thu phí không dừng tại hai sân bay lớn nhất cả nước là Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Trong tháng 3, đơn vị cung cấp và lắp đặt thiết bị thu phí không dừng đã thi công ở ba sân bay Cát Bi, Phú Bài và Đà Nẵng.
Tại các công trình đang thi công như nhà ga T3 Tân Sơn Nhất và nhà ga T2 Nội Bài mở rộng cũng đã đầu tư trạm thu phí không dừng, giúp giao thông không bị ùn ứ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có đề xuất chuyển nhượng lượng giảm phát thải khí nhà kính còn dư thuộc giai đoạn hai nghìn mười.
Giai đoạn 2018-2019, lượng giảm phát thải của Việt Nam còn dư 4,91 triệu tấn CO2.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Thủ tướng Chính phủ đề nghị WB hỗ trợ kết nối, giới thiệu các đối tác tiềm năng.
Thu mua theo phương thức đã thực hiện tại thỏa thuận chi trả giảm phát thải khí nhà kính vùng Bắc Trung Bộ.
Hoặc thực hiện theo phương án đấu giá thí điểm trên sàn giao dịch quốc tế.
Trường hợp thực hiện phương án thí điểm đấu giá trên sàn giao dịch quốc tế.
Do Bộ Tài chính chủ trì.
Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp xây dựng phương án thí điểm đấu giá.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế phát sóng hàng ngày với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý.